Những ngày này, thủ đô Hà Nội đang phải đối mặt với đợt nắng nóng kỷ lục do tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Dưới thời tiết dao động là từ 40 đến 41 độ C, người dân Hà Nội không thoát khỏi ảnh hưởng lớn về sức khỏe.
Để chống lại thời tiết khắc nghiệt như là muốn bức tử mùa hè, thời trang ra phố không thể thiếu.
Chính là muôn kiểu áo chống nắng, khẩu trang, kính râm, găng tay kín mít, thậm chí không để lọt bất kỳ kẽ hở nào dưới cái nắng oi ả.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn sẽ cùng xem lại những bức ảnh trên các báo do chúng tôi tổng hợp lại.